Leicester khi Kyle Walker bị truất quyền thi đấu ở phút thứ 44. Sau giờ nghỉ, đội chủ nhà lập tức có những sự thay đổi về nhân sự và quyết định tung Danilo, Bernardo Silva và Raheem Sterling vào sân của Pep Guardiola đã đúng.
Phút 82, tận dụng cú đánh đầu giải nguy thiếu dứt khoát của Holgate, Raheem Sterling đã gỡ hòa cho Man City.
6 phút sau, đến lượt Everton chỉ còn 10 người trên sân khi Schneiderlin bị truất quyền thi đấu do nhận đủ hai thẻ vàng.
Dẫu vậy, tỷ số hòa 1-1 vẫn được giữ nguyên cho tới hết trận.
Với một điểm có được, Man City tạm thời vươn lên vị.
Trí thứ 5, trong khi đó Everton cũng đã vươn lên đứng thứ 8 trên bảng xếp hạng.
Vẫn là một thông tin liên quan đến giải Ngoại hạng Anh.
Mặc dù mùa bóng mới đã đi qua hai vòng, nhưng tương lai của chân sút số 1 câu lạc bộ Chelsea mùa giải trước, Diego Costa vẫn đang bị đặt một dấu hỏi.
Và có vẻ như chân sút người Tây Ban Nha đang rất quyết tâm chia tay nhà đương kim vô địch nước Anh.
Tiền đạo của câu lạc bộ Chelsea Diego Costa đang rất quyết tâm gia nhập đội bóng cũ Atletico Madrid.
Mặc dù câu lạc bộ của La Liga đang bị cấm chuyển nhượng đến tháng 1 năm 2019.
Mọi chuyện diễn ra khởi nguồn từ dòng tin nhắn của huấn luyện viên Antonio Conte cho Costa.
Vị chuyên gia người Italia đã nói Costa không còn nằm trong kế hoạch của Chelsea ở mùa giải tới.
Mối quan hệ của hai thầy trò vì thế mà đã đổ vỡ và điều đó khiến cho hậu trường của Chelsea được một phen chao đảo.
Tuy nhiên, khi ban lãnh đạo The Blues quyết định đặt niềm tin vào Antonio Conte, chân sút người Tây Ban Nha hiểu rằng anh đã không còn chỗ đứng tại Stamford Bridge.
Costa liên tục làm loạn.
Khi liên tục công khai chỉ trích chiến lược gia người Ý đã đối xử với mình như một tên tội phạm.
Thậm chí anh còn ngang nhiên mặc chiếc áo của Atletico Madrid trong khi vẫn nhận lương hàng tuần ở Chelsea.
Chưa hết, tiền đạo 28 tuổi còn ủy nhiệm cho luật sư kiện bằng được câu lạc bộ chủ quản nhằm tạo điều kiện để được ra đi.
Và nếu không được đội chủ sân Stamford Bridge tạo điều kiện, cầu thủ người Tây Ban Nha gốc Brazil cũng sẵn sàng dành 2 năm còn lại trong hợp đồng để ngồi chơi sơi nước tại quê nhà Brazil.
Tại Tây Ban Nha đêm qua.
Rạng sáng nay cũng diễn ra một số trận đấu đáng chú ý của vòng 1 La Liga.
Đội bóng được đánh giá cao là Villarreal gây thất vọng khi thua tối thiểu trước Levante.
Được đánh giá cao hơn hẳn trong chuyến hành quân tới sân của Levante trong trận đá muộn vòng 1 La Liga.
Thế nhưng Villarreal lại không tạo ra được quá nhiều dấu ấn trước đội nhà.
Sau những phút đầu thi đấu hưng phấn, tàu ngầm vàng mất dần thế trận vào tay của Levante.
Nếu không có thần may mắn ủng hộ, mảnh lưới của Fernandes đã phải rung lên không ít lần trong hiệp 1.
Bước sang hiệp 2, kịch bản không có nhiều thay đổi, sự bế tắc của hàng công đội bóng áo vàng được thể hiện khá rõ.
Trong khi đó, Levante luôn thường trực để tạo ra những cơ hội nguy hiểm sau rất nhiều tình huống bị bỏ lỡ.
Cuối cùng, đội chủ nhà cũng có được bàn thắng mở tỷ số.
Phút 87, Jose Morales đi bóng táo bạo trong vòng cấm, buộc hậu vệ của Villarreal phải phạm lỗi.
Trọng tài không ngần ngại chỉ tay vào chấm phạt đền.
Ở tình huống đá phạt sau đó, Morales đã không bỏ qua cơ hội ghi bàn thắng duy nhất của trận đấu.
Giành chiến thắng với tỷ số tối thiểu 1-0, Levante vượt mặt rất nhiều ông lớn của bóng đá xứ đấu bò để vươn lên đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng.
Trong khi đó, Villarreal tạm thời bị đẩy xuống vị trí thứ 18.
Bây giờ sẽ là thông tin của môn quần vợt.
Giải quần vợt Mỹ mở rộng năm nay tiếp tục không có sự góp mặt của một tay vợt tên tuổi nữa.
Khi mới đây, nữ cựu số 1 thế giới Victoria Azarenka đã tuyên bố rút lui vì lý do gia đình.
Victoria Azarenka mới trở lại thi đấu hồi tháng 4 vừa qua.
Sau khi sinh con trai đầu lòng.
Nhưng mới đây, theo một số thông tin từ các tờ báo uy tín, thì Azarenka đang gặp phải trục trặc trong chuyện gia đình.
Chính vì vậy nên cô không còn tâm trạng thi đấu và quyết định rút lui khỏi giải quần vợt Mỹ mở rộng 2017 ngay trước giờ khởi tranh.
Giải quần vợt Mỹ mở rộng 2017 sẽ chính thức khởi tranh vào ngày 28 tháng 8 tới đây.
Trong sự nghiệp, Azarenka đã từng hai lần lọt vào chung kết của giải Mỹ mở rộng vào các năm.
2012 và 2013. Tiếp nối bản tin sẽ là diễn.
Biến của chặng 3 giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta.
Chặng đua diễn ra hôm qua chứng kiến chiến thắng thuộc về Nibali.
Trong khi áo đỏ đang tạm thuộc về nhà đương kim vô địch Tour de France Chris Froome.
Chặng 3 của giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta có tổng chiều dài 158,5 km.
Sự so kè quyết liệt giữa các tay đua danh tiếng ở chặng đua thứ ba của La Vuelta chỉ được phân định ở 400 m cuối cùng.
Và Vincenzo Nibali đã là người xuất sắc cán đích đầu tiên với một cú nước rút ấn tượng. Tay đua người.
Italia đã khép lại chặng đua từ Prades đi Andorra với thời gian 4 giờ 1 phút 22 giây.
Về ngay sau tay đua của Bahrain Merida là David De La Cruz của Quick-Step với cùng thời gian.
Nhà đương kim vô địch Tour de France Chris Froome cán đích ở vị trí thứ ba trong chặng đua này.
Cho dù không giành được vị trí đầu tiên, nhưng Froome vẫn vươn lên để giữ ngôi đầu trên bảng xếp hạng tổng.
Với thời gian 8 giờ 53 phút 44 giây, ít hơn người xếp sau anh là Krui 2 giây.
Các vị trí tiếp theo lần lượt thuộc về Roche và Van Garderen.
Ren của BMC. Coureur về nhất chặng này.
Vincenzo Nibali đứng ở vị trí thứ 5 với 10 giây nhiều hơn người xếp trên mình.
Hôm nay, các tay đua sẽ bước vào chặng 4 dài 198,2 km đi từ Escaldes đến Tarragona.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao ngày hôm nay.